Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan Nguyễn Văn Cẩn, Ủy viên Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã chủ trì buổi họp với các bộ ngành.
Về đề án tăng cường quản lý nhà nước về chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ.
Buổi họp cũng được các bộ ngành liên quan thông tin về kết luận về dấu hiệu vi phạm của công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Căn cứ kết quả điều tra xác minh, Bộ Tài chính xác định Asanzo có 4 vi phạm.
Gồm vi phạm liên quan đến xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp về nhãn hiệu, giả mạo nhãn hiệu.
Vi phạm liên quan đến cáo buộc lừa dối người tiêu dùng, vi phạm liên quan đến xuất xứ hàng hóa, hành vi vi phạm về trốn thuế.
Có cái dấu hiệu là hành vi trốn thuế được Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh lập hồ sơ chuyển sang cơ quan cảnh sát điều tra.
Theo cái văn bản số 11679 Cục Thuế Thanh tra Kiểm tra 4 Thành phố Hồ Chí Minh ngày 15 tháng 10 năm 2019 là để kiến nghị.
Không xử phạt vi phạm hành chính và kiến nghị khởi tố hình sự theo quy định.
Theo ghi nhận của hải quan, lắp một TV cần 12 người và 30 phụ trợ với thời gian 30 phút.
Sau khi lắp xong được đóng vào các bao bì mang nhãn hiệu Asanzo có kèm logo.
In ngôn ngữ tiếng Việt, mã vạch Việt Nam, sau đó bán cho 19 công ty khác để đưa ra thị trường nội địa.
Đối chiếu với các video quảng cáo trên truyền thông có hình ảnh dây chuyền lắp ráp TV bằng các thiết bị hiện đại.
Với thực tế tại cơ sở sản xuất Asanzo.
Không đúng như quảng cáo. Hiện chưa có một quy định cụ thể để điều chỉnh quy định hàng hóa lưu thông trong nước tỷ lệ nội địa thế nào.
Là hiện giờ thì chúng ta cũng chưa có một cái quy định, đấy, chưa có một quy định cụ thể để mà điều chỉnh cái việc mà hàng hóa lưu thông trong nước, cái tỷ lệ nội địa quy định như thế nào, cũng như là cái quy định về cái việc mà xuất xứ trong nước. Vâng, cái quy định về nhãn hiệu mang sản phẩm được mang xuất xứ Việt Nam.
Mà khi xuất khẩu thì chúng ta đã có cái nghị định 31 của Chính phủ.
Còn đối với cái sản phẩm tiêu dùng bán lưu thông ở trong nước thì chúng ta lại chưa có quy định cụ thể về vấn đề này.
Tuy nhiên là theo hiệp định của WTO có nêu vấn đề là gì, có quy tắc là đối với sản phẩm xuất khẩu hay sản phẩm nhập khẩu.
Thì quy tắc xuất xứ đối với những cái sản phẩm này sẽ không khó khăn hơn so với cái sản phẩm mà được xác định xuất xứ tiêu thụ trong nước.
Tức là chúng ta có quy định thế nào chăng nữa thì ít nhất là cũng sẽ có cái quy định ngang bằng đối với sản phẩm mà tiêu dùng tiêu thụ ở Việt Nam.
Ngày 23 tháng 10, Cục Thuế Tp Hcm đã quyết định xử phạt tổng số tiền thuế truy thu, phạt với Asanzo còn hơn 47,6 tỷ đồng với ba hành vi sai phạm.
Thứ nhất, để ngoài sổ sách, không xuất hóa đơn giá trị gia tăng nhằm trốn thuế.
Asanzo mua linh kiện chịu thuế tiêu thụ đặc biệt nhưng kê khai là mua thành phẩm điều hòa nhiệt độ.
Thứ hai, sử dụng bất hợp pháp hóa đơn, trong đó ghi thành phẩm điều hòa nhưng là linh kiện.
Thứ ba, ghi hóa đơn cao hơn với mục đích trốn thuế.
Công ty chủ yếu do người của Asanzo đứng đầu để trốn thuế, hóa đơn cao hơn thực tế.
Qua xác minh tài khoản ngân hàng chuyển thẳng cho Phạm Thị Hiền, vợ ông Tam, chủ tịch Asanzo.
Tổng cục Hải quan sẽ tổng hợp ý kiến, kết quả điều tra xác minh của các bộ ngành liên quan.
Để báo cáo Thủ tướng về vụ việc Asanzo trước ngày 30 tháng 10.
Tuy nhiên, đại diện Tổng cục Hải quan cũng lưu ý việc này cũng có thể chậm hơn vài ngày.